Cướp giật trên đường luôn gây bất an cho những người tham gia giao thông.
Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh liên tiếp xảy ra một số vụ cướp giật dây chuyền vàng, lắc vàng, điện thoại di động.
Công an huyện Gò Dầu đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Qua truy xét vào khoảng 7 giờ sáng ngày hôm qua 28 tháng 3, lực lượng công an tổ chức đeo bám hai đối tượng điều khiển xe mô tô.
Với tốc độ cao từ thành phố Hồ Chí Minh về huyện Gò Dầu, đến đoạn đường thuộc ấp Phước Bình B, xã Phước Thạnh, huyện Gò Dầu.
Phát hiện một người phụ nữ đeo dây chuyền vàng điều khiển xe tay ga.
Chúng áp sát nạn nhân, giật dây chuyền vàng rồi tăng ga tẩu thoát.
Công an huyện Gò Dầu đã phối hợp cùng với người dân truy đuổi.
Hai tên cướp giật lấy bình xịt hơi cay liên tục chống trả rồi tăng ga bỏ chạy.
Dù đang trên đường tẩu thoát nhưng đến khu vực xã Phước Đông, huyện Gò Dầu, phát hiện hai người phụ nữ điều khiển xe mô tô có đeo sợi dây chuyền vàng.
Chúng vẫn áp sát để cướp.
Lực lượng công an và người dân đã bắt kịp, khống chế, bắt giữ cả hai tại khu vực chợ Gò Dầu.
Cả hai khai nhận là Nguyễn Hữu Lộc sinh năm 2004 và Bùi Hoàng Vĩnh sinh năm 2001 cùng chú huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Từ 6 giờ đến 8 giờ sáng hàng ngày, chúng điều khiển xe phân khối lớn từ hướng huyện Hóc Môn đến Tây Ninh gây án.
Từ đầu tháng 3 cho đến nay, cả hai đã gây ra hơn 10 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thị xã Trảng Bàng, thị xã Hòa Thành và huyện Gò Dầu.